Sau hơn một tháng thi công thì bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 tại ngõ 587 đường Tam Trinh, quận Hoàng Mai, Hà Nội dự kiến sẽ đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 9.
Bệnh viện có quy mô 500 giường bệnh dành để thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế, gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng để phục vụ bệnh nhân COVID-19.
Tất cả các phòng bệnh đều lắp hệ thống camera để kịp thời theo dõi diễn biến của bệnh nhân.
Bệnh viện sẽ tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 có chỉ định nhập viện với 4 điều kiện.
Chẩn đoán xác định COVID-19 ở Hà Nội và các tỉnh lân cận, có chỉ định nhập viện điều trị.
Có liên hệ trước qua số điện thoại 0388191919, có tài liệu chuyển viện.